Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Nguyễn Văn Ngọc, 42 tuổi, trú tại xã Hòa Mỹ Tây, huyện Tây Hòa vì gây ra vụ cháy gần 150 ha rừng trồng vào ngày 27 tháng 6 vừa qua.
Theo cơ quan điều tra, sáng 27 tháng 6 năm 2019, ông Ngọc đến dãy bạch đàn vừa thu hoạch của gia đình để châm lửa đốt dọn thực bì. Do thiếu kiểm soát.
Ngọn lửa đã cháy lan sang nhiều khu rừng trồng từ 3 đến 7 năm tuổi của người dân bốn thôn thuộc xã Hòa Mỹ Tây.
Tỉnh Phú Yên đã phải huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ gồm kiểm lâm, bộ đội, công an, dân quân tự vệ, các đoàn thể và người dân cùng 4 xe chữa cháy để dập lửa.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Phú Yên đã để xảy ra hơn 40 vụ cháy rừng, thiệt hại trên 500 hectare, lớn nhất từ trước đến nay cả về số vụ và diện tích. Phần lớn các vụ đều không tìm ra đối tượng gây cháy.